nguyễn thị hiền chú tại phường an khê và nguyễn thị thu anh chú tại phường bình hiền
qua đấu tranh hiền khai nhận đường dây gồm năm người cầm cái
thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên
số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ năm trăm linh đến bảy trăm linh triệu đồng
tháng bốn là làm với chị hiền những mấy chị em là bên đây nhận

trong đường dây này bên cạnh các nhà cái có một đối tượng đặc biệt là nguyễn hiếu toàn
chú tại quận hải châu được thuê để nhận tịch tổng hợp đối chiếu kết quả số số
và mở bảng excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày
em biết là ký số đề như thế này là phản pháp

Thì nó sẽ ảnh hưởng và dính líu vào mối quan hệ phạm pháp này. Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê.
Sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh triệt xóa những đường dây.
Những cái tổ chức ghi số đề để mà đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bởi đây là một trong những loại tội phạm, là tội phạm nguồn hình thành các loại tội phạm khác.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số tiền đánh để ước tính được là hơn 3 tỷ đồng.
Công an quận Thanh Khê đã tiến hành khởi tố vụ án và tiếp tục mời các đối tượng có liên quan.
Nhanh chóng ra làm việc, phục vụ điều tra.
Đây tiếp tục là bài học đắt giá cho những ai vẫn muốn kiếm tiền bằng con đường cờ bạc số đề.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng Nguyễn Tiến Quyết sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại số 7 ngách 275 trên 8.
Quan Nhân, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m75 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Trần Nam Trường, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 109 Khương Đình, phường Hạ Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cao 1m57 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đống Đa.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Vũ Văn Tài, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Kỳ.
Xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.